Ngày 25 tháng 6, Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức được diễn ra.
Đây là đơn vị được Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ chọn thực hiện thí điểm đại hội trực tiếp bầu bí thư cấp ủy.
Đại biểu chính thức đại diện cho hơn 3.000 đảng viên của huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ đã tiến hành bầu trực tiếp với tỷ lệ phiếu bầu đạt trên 98.
Đồng chí Châu Việt Tha tái đắc cử chức danh Bí thư huyện ủy Cờ Đỏ.
Nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Cờ Đỏ đã đạt và vượt 15 nhóm chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Trong đó, kinh tế tiếp tục phát triển nhanh, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, các ngành lĩnh vực đều phát triển tốt, thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 53 triệu đồng, tăng 22 triệu đồng so với năm 2000.